Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai cho biết, liên quan đến việc hơn 1.900 công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn KL Texel Vina.
Khu công nghiệp Bầu Xéo, huyện Trảng Bom bị nợ lương, chủ doanh nghiệp bỏ trốn.
Những ngày qua, các ngành chức năng tỉnh Đồng Nai đã liên hệ với các doanh nghiệp để giúp công nhân có việc làm sau Tết.
Với sự nỗ lực của các ngành, đến chiều ngày 22 tháng 2 đã có 5 doanh nghiệp.
Trong đó 3 doanh nghiệp đầu tư nước ngoài và 2 doanh nghiệp trong nước trên địa bàn tỉnh Đồng Nai quyết định.
Nhận công nhân công ty Techwell Vina nếu họ không có việc làm sau Tết.
Trước đó, như truyền hình nhân dân đã thông tin, tối ngày 8 tháng 2, hơn 1.900 công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn KL Techwell Vina.
Vốn Hàn Quốc chuyên sản xuất ngành may mặc đã tập trung ở cổng doanh nghiệp để yêu cầu được thanh toán lương tháng 1 năm 2000.
Tuy nhiên, ban lãnh đạo người Hàn Quốc đã không còn ở doanh nghiệp.
Sau đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã quyết định tạm ứng 7 tỷ đồng từ ngân sách nhà nước.
Để trả 50.
Tiền lương tháng 1 năm 2018 cho người lao động.
Theo Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai, hiện các cơ quan chức năng đã tiến hành niêm phong trụ sở công ty.
Tìm cách liên lạc với lãnh đạo công ty để giải quyết vụ việc.